Công dân Việt Nam phần lớn là học sinh sinh viên trên đường về nước quá cảnh tại sân bay Changi Singapore đã bị mắc kẹt không thể về nước do hãng hàng không Singapore Airlines hủy chuyến không báo trước.
Đại sứ quán Việt Nam tại Singapore đã ngay lập tức có công hàm đề nghị hãng hàng không Singapore Airlines có biện pháp xử lý phù hợp, bảo đảm quyền lợi của công dân Việt Nam.
Đồng thời liên hệ với ban quản lý sân bay Changi có biện pháp hỗ trợ các công dân Việt Nam trong thời gian chờ thu xếp chuyến bay mới.
Đại sứ quán Việt Nam tại Singapore cũng đã liên lạc với các cơ quan chức năng tại Việt Nam bố trí thu xếp việc tiếp nhận những công dân này.
Tới 23 giờ đêm qua, Singapore Airlines đã cam kết sẽ bố trí cho 35 công dân Việt Nam về Hà Nội trên chuyến bay của hãng này vào sáng ngày 24 tháng 3.
Đồng thời hỗ trợ một phần chi phí ăn uống. Đại sứ quán sẽ tiếp tục bám nắm và thực hiện các thủ tục bảo hộ để các công dân có thể về nước trong thời gian sớm nhất.
Cũng theo Đại sứ quán Việt Nam tại Singapore, tới thời điểm này không có người Việt nào tại Singapore bị nhiễm virus.